Tại thành phố Basel của Thụy Sĩ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã dẫn đầu đoàn đại biểu của Việt Nam tham dự Hội nghị Thượng đỉnh Phụ nữ Toàn cầu năm 2019 với chủ đề Phụ nữ tái định nghĩa thành công.
Hội nghị đã thu hút sự tham gia của 1.600 đại biểu đến từ hơn 70 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong đó có các bộ trưởng và hàng trăm nữ lãnh đạo.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đánh giá cao những đóng góp của Hội nghị Thượng đỉnh Phụ nữ Toàn cầu suốt 3 thập kỷ qua trong việc thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao vai trò của người phụ nữ ở cả bình diện quốc gia và quốc tế.
Phó Chủ tịch nước thông báo những thành quả của phụ nữ Việt Nam trong các lĩnh vực, trong đó tỷ lệ phụ nữ làm chủ doanh nghiệp đã lên đến trên 31%, đưa Việt Nam vào danh sách những quốc gia có thứ hạng cao về chỉ số cơ hội và sự tham gia của phụ nữ trong nền kinh tế.
Phó Chủ tịch nước kêu gọi sự hợp tác giữa các quốc gia, các tổ chức và doanh nghiệp trong việc xây dựng khuôn khổ pháp lý, bảo đảm bình đẳng về cơ hội cho phụ nữ và hỗ trợ phụ nữ thích ứng tốt hơn trong kỷ nguyên số.
Về phía Việt Nam, Phó Chủ tịch nước khẳng định những nỗ lực của Việt Nam trong lĩnh vực này, trong đó có các chính sách tạo điều kiện thuận lợi cho phụ nữ trong kinh doanh, khuyến khích phụ nữ tham gia vào các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật, nông nghiệp chất lượng cao.
Cùng ngày, đoàn Việt Nam tham gia đóng góp tích cực tại các hoạt động của hội nghị, trong đó có phiên thảo luận bàn tròn cấp bộ trưởng về vai trò của đối tác công tư trong thúc đẩy cơ hội kinh tế cho phụ nữ và trẻ em gái, diễn đàn Phó Tổng thống Phó Thủ tướng, diễn đàn hợp tác kinh doanh với Thụy Sĩ. Bên lề hội nghị.